Australia sẽ bổ sung thêm 2 tỷ đô la Australia, tương đương với 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Cho hoạt động tái thiết sau thảm họa cháy rừng.
Tính tới nay đã có hàng trăm nghìn người phải đi sơ tán và hàng triệu sinh vật bị chết cháy trong hỏa hoạn. The Commonwealth is committing.
Số tiền tái thiết sẽ được giải ngân từ nay cho tới năm hai nghìn.
Cuối tuần vừa qua là khoảng thời gian khủng khiếp nhất mà đất nước Australia phải gồng mình lên giữa các đám cháy rừng.
Theo báo cáo mới nhất, cháy rừng kéo dài nhiều tuần qua ở Australia đã cướp đi sinh mạng của 25 người.
Thiêu rụi 8 triệu hectare đất, phá hủy ít nhất 1.800 ngôi nhà.
Ước tính 500 triệu động vật đã bị thiêu cháy trong thảm họa.
Trong đó đa phần là gấu koala chuột túi, biểu tượng nổi tiếng của Australia.
Đây được coi là sự mất mát khủng khiếp về đa dạng sinh học không biết khi nào mới có thể phục hồi.
Trong khi đó, tại quốc gia láng giềng, lực lượng cứu hỏa New Zealand cũng đang nỗ lực dập tắt cháy rừng ở đảo Bắc của nước này.
Đám cháy lan rộng khoảng 140 hectare rừng.